điện toàn truyền hình phát thanh công an nhân dân lần thứ mười ba năm hai nghìn hai mươi hai
13 năm 2022. Sự kiện được mong đợi nhất trong năm của những người làm truyền hình, phát thanh trong lực lượng công an nhân dân.
Hàng trăm tác phẩm xuất sắc.
Hơn 80 đơn vị.
Lễ khai mạc 20 giờ ngày 12 tháng 10 năm 2022.
Lễ bế mạc và trao giải 20 giờ ngày 16 tháng 10 năm 2022.
Truyền hình trực tiếp trên ANTV và truyền hình thành phố Cần Thơ.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10 năm 2022.
sự kiện được mong đợi nhất trong năm của những người làm truyền hình phát thanh công an nhân dân lần thứ mười ba ngày mười hai tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai